Số bệnh nhân nhập viện điều trị bệnh cúm A đã gia tăng đáng kể trong thời gian gần đây.
Tuy nhiên, có tình trạng bệnh nhân ngại đi khám tại cơ sở y tế.
Sau khi có những ca mắc COVID-19 trong cộng đồng trong thời gian gần đây.
Khiến cho bệnh lại càng biến chứng nặng hơn.
Khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa huyện Quốc Oai.
Thời điểm này trung bình một ngày tiếp nhận từ 5 đến 8 ca nhập viện điều trị liên quan đến cúm A.
Có trường hợp biến chứng sang viêm phổi. Cứ cho cháu là ở nhà nó bị cái cúm A này.
Nó qua lây cái đường hô hấp. Đối với cúm A thì chủ yếu là biến chứng là chủ yếu là viêm đường hô hấp trên, viêm phế quản, viêm phổi. Ở những bệnh viện khác cũng trong tình trạng tương tự.
Vì triệu chứng của bệnh là sốt, ho, lây lan qua đường hô hấp gần giống với COVID-19.
Nên nhiều bệnh nhân ngại đi thăm khám tại cơ sở y tế.
Sau khi có các ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng trong thời gian gần đây.
Tuy nhiên, môi trường bệnh viện đã được tăng cường.
Siết chặt phòng dịch, người dân không nên e ngại.
Một vài triệu chứng của các căn bệnh có thể tương đồng.
Người thường khó phân biệt, nhưng bác sĩ sẽ đủ năng lực để xác định bệnh nhân mắc bệnh gì.

Để tránh những biến chứng nặng gây khó khăn cho việc điều trị.
Bệnh nhân nên đi thăm khám tại cơ sở y tế khi có triệu chứng của bệnh.